Bản tin xin được mở đầu với một số tin chính. Toàn văn bài viết của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng về công tác chuẩn bị Đại hội 13 của Đảng. Cũng trong hôm nay, một số đơn vị của Bộ Công an đã tiến hành Đại hội Đảng.
Thưa quý vị và các bạn, vào ngày hôm nay, đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, trưởng tiểu ban văn kiện Đại hội 13 của Đảng.
Đã có bài viết nhan đề chuẩn bị và tiến hành thật tốt Đại hội 13 của Đảng, đưa đất nước bước vào một giai đoạn phát triển mới.
Sau đây, truyền hình Công an Nhân dân xin được trân trọng giới thiệu toàn văn bài viết.
Đã gần một thế kỷ nay, 90 năm kể từ ngày có Đảng, đối với nước ta, cứ mỗi lần tổ chức tiến hành đại hội toàn quốc của Đảng.
Là một lần được coi như một sự kiện trọng đại, có ý nghĩa lịch sử, đánh dấu bước phát triển mới của đất nước.
Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng lần này diễn ra trong bối cảnh tình hình thế giới và khu vực.
Có những diễn biến rất nhanh, phức tạp, khó dự báo, đất nước đứng trước nhiều thuận lợi, thời cơ và khó khăn thách thức.
Với rất nhiều vấn đề mới đặt ra, cán bộ, đảng viên và nhân dân ta đặt kỳ vọng vào những quyết sách đúng đắn, mạnh mẽ, sáng suốt của Đảng.
Với phương châm đoàn kết, dân chủ, kỷ cương, sáng tạo, phát triển, đại hội không chỉ kiểm điểm việc thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Nhìn lại 35 năm tiến hành công cuộc đổi mới, 30 năm thực hiện cương lĩnh năm 1991, 10 năm thực hiện cương lĩnh bổ sung phát triển năm 2000.
Chiến lược phát triển kinh tế xã hội 2011 đến năm 2020, đề ra phương hướng nhiệm vụ nhiệm kỳ 2021 đến năm 2026. Xác định mục tiêu phương hướng đến năm 2030.
Kỷ niệm tròn 100 năm thành lập Đảng và tầm nhìn phát triển đất nước đến năm 2045.
Kỷ niệm 100 năm thành lập nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, nay là Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Vì vậy, đây chắc chắn cũng sẽ là một dấu mốc quan trọng trong quá trình phát triển của Đảng ta, dân tộc ta, đất nước ta.
Có ý nghĩa định hướng tương lai, tiếp tục đẩy mạnh toàn diện và đồng bộ công cuộc đổi mới, hội nhập và phát triển đất nước.
Dự thảo các văn kiện trình đại hội lần này đã và đang được chuẩn bị một cách rất công phu, bài bản, chú đáo.
Quán triệt sâu sắc nguyên tắc kết hợp nhuần nhuyễn giữa lý luận và thực tiễn, giữa kiên định và đổi mới, giữa kế thừa và phát triển.
Trên cơ sở phát huy tối đa dân chủ, lắng nghe các ý kiến đóng góp của các nhà khoa học, cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Lựa chọn, chắt lọc, tham khảo các đề xuất tâm huyết, trách nhiệm, kết tinh trí tuệ và sức sáng tạo của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta.
Báo cáo chính trị là văn kiện trung tâm của đại hội, cùng với báo cáo tổng kết thực hiện chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm 2011 đến năm 2020.
xây dựng chiến lược phát triển kinh tế xã hội mười năm hai nghìn mười một hai nghìn ba mươi
Báo cáo đánh giá kết quả thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2016-2020 và phương hướng nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội 5 năm.
Báo cáo tổng kết công tác xây dựng Đảng và thi hành điều lệ Đảng.
Các văn kiện trình đại hội của Đảng đã thể hiện được những quan điểm, chủ trương, phương hướng lớn, cho thấy tầm nhìn, tư duy chiến lược của Đảng.
Khát vọng phát triển của dân tộc và quyết tâm chính trị của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta trong công cuộc xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh thân yêu của chúng ta.
Đại hội cấp cơ sở và trên cơ sở vừa qua.
Đã tiến hành thảo luận chú đáo tất cả các dự thảo văn kiện đại hội.
Tôi được biết, ý kiến đóng góp rất phong phú, đa dạng, nhiều chiều, dưới những góc độ khác nhau, cách tiếp cận khác nhau.
Các tiểu ban văn kiện đã tổng hợp và tiếp thu, bổ sung hoàn thiện các báo cáo.
Đến đại hội các đảng bộ trực thuộc Trung ương và đại hội đại biểu toàn quốc, các đại biểu, các đoàn đại biểu chắc chắn sẽ còn tiếp tục tham gia thảo luận.
Tôi không trình bày lại từng nội dung báo cáo mà đề cập những vấn đề chung có tính chất khái quát, tổng hợp, gợi mở thêm một số vấn đề lớn, quan trọng để tiếp tục xin ý kiến đại hội.
Nhìn lại nhiệm kỳ Đại hội 12, chúng ta vui mừng nhận thấy toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta đã phát huy tinh thần đoàn kết, thể hiện bản lĩnh, trí tuệ, sự nỗ lực sáng tạo, vượt qua nhiều khó khăn thách thức, thực hiện thắng lợi các mục tiêu, nhiệm vụ trọng tâm, đạt được nhiều thành tựu rất quan trọng.
Đất nước tiếp tục phát triển nhanh và khá toàn diện, chuyển biến tích cực với nhiều dấu ấn nổi bật.
Trong bối cảnh kinh tế và thương mại toàn cầu suy giảm, sau đó lại rơi vào khủng hoảng nghiêm trọng do tác động của đại dịch Covid-19, kinh tế nước ta vẫn duy trì được tốc độ tăng trưởng bình quân khá cao, đạt khoảng 6%, là một trong những nền kinh tế tăng trưởng nhanh nhất ở khu vực và trên thế giới.
Chất lượng tăng trưởng được cải thiện, kinh tế vĩ mô vẫn ổn định khá vững chắc, các cân đối lớn của nền kinh tế cơ bản được đảm bảo, kỷ luật, kỷ cương tài chính ngân sách nhà nước được tăng cường, đầu tư xã hội, năng lực sản xuất kinh doanh tăng mạnh, tiềm lực, quy mô và sức cạnh tranh của nền kinh tế tiếp tục được nâng lên một bước.
Xã hội cơ bản ổn định, đời sống của nhân dân ngày càng được nâng cao, tỷ lệ hộ nghèo từ 58% năm 1993, 9,88% năm 2000.
Giảm xuống còn dưới 3% vào năm 2025.
Các lĩnh vực an sinh xã hội, y tế, giáo dục đào tạo, khoa học công nghệ, bảo vệ tài nguyên môi trường, phát triển văn hóa, xây dựng con người Việt Nam có nhiều chuyển biến tích cực, có mặt khá nổi trội.
Công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị được đặc biệt quan tâm, tiến hành toàn diện trên tất cả các mặt chính trị, tư tưởng, đạo đức, tổ chức và cán bộ, tạo dấu ấn nổi bật.
Công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng, tiêu cực, lãng phí chuyển biến mạnh mẽ, được triển khai quyết liệt, bài bản, đi vào chiều sâu, có bước đột phá và đạt nhiều kết quả cụ thể, rõ rệt, tích cực.
Tình trạng tham nhũng tiêu cực, suy thoái, tự diễn biến, tự chuyển hóa trong Đảng và hệ thống chính trị từng bước được kiềm chế.

Hoạt động đối ngoại và hội nhập quốc tế được đẩy mạnh, không ngừng mở rộng và đi vào chiều sâu, góp phần củng cố môi trường hòa bình, ổn định cho phát triển. Kiên quyết, kiên trì giữ vững độc lập, chủ quyền, quyền chủ quyền, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ và các lợi ích chiến lược của đất nước.
Uy tín vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế không ngừng được nâng cao.
Đặc biệt, trong năm 2020, nhờ có sự lãnh đạo nhạy bén, đúng đắn của Đảng và Nhà nước, sự chỉ đạo điều hành quyết liệt, kịp thời của chính phủ, sự vào cuộc đồng bộ, tích cực của cả hệ thống chính trị, sự đồng tình, hưởng ứng, ủng hộ mạnh mẽ của nhân dân cả nước và đồng bào ta ở nước ngoài, chúng ta đã khống chế, cơ bản kiểm soát, ngăn chặn được sự lây lan của đại dịch COVID-19 trong cộng đồng, hạn chế tối đa những thiệt hại, tổn thất do dịch bệnh gây ra, đảm bảo an sinh và phúc lợi xã hội cho nhân dân.
Từng bước khôi phục sản xuất kinh doanh, nỗ lực hoàn thành ở mức cao nhất các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của năm 2020 và cả giai đoạn 2016 đến năm 2020.
Việt Nam trở thành một điểm sáng trong việc khống chế, ngăn chặn đại dịch COVID-19 thành công, được thế giới ghi nhận và đánh giá cao, góp phần nâng cao niềm tin của nhân dân đối với Đảng, Nhà nước và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Những thành tựu đạt được 5 năm qua có cả nguyên nhân khách quan và chủ quan.
Trong đó quan trọng nhất là sự lãnh đạo chỉ đạo đúng đắn của Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư và các cấp ủy Đảng trong việc triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 12, giải quyết kịp thời, có hiệu quả nhiều vấn đề mới nảy sinh trong thực tiễn, sự quản lý, điều hành nhạy bén, quyết liệt của chính phủ và chính quyền các cấp, sự nỗ lực đổi mới nội dung và phương thức hoạt động của Quốc hội, sự đoàn kết thống nhất, phối hợp đồng bộ của cả hệ thống chính trị, phát huy truyền thống yêu nước và sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Sự nỗ lực của đội ngũ cán bộ, đảng viên, tinh thần lao động tích cực, sáng tạo, trách nhiệm của nhân dân, sự tín nhiệm, đồng tình ủng hộ của cộng đồng quốc tế.
Những thành tựu đó là sản phẩm kết tinh sức sáng tạo, là kết quả của cả một quá trình nỗ lực phấn đấu bền bỉ liên tục qua nhiều nhiệm kỳ của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta, góp phần tạo nên những thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử của nước ta.
Tôi đã nhiều lần nói rằng với tất cả sự khiêm tốn, chúng ta vẫn có thể khẳng định.
Đất nước ta chưa bao giờ có được cơ đồ, tiềm lực, vị thế và uy tín quốc tế như ngày nay.
Từ một nước nhỏ bé, nghèo nàn, lạc hậu, trình độ rất thấp, hầu như không có tên trên bản đồ thế giới.
Ngày nay, Việt Nam đã vươn lên trở thành một nước có quy mô dân số gần 100 triệu người, đang phát triển, có thu nhập trung bình, có quan hệ với hầu hết các nước trên thế giới.
Tham gia hầu hết các tổ chức quốc tế và là thành viên đối tác tin cậy và có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Nói như thế để chúng ta có thêm niềm tin, niềm phấn khởi và tự hào, tiếp tục khẳng định con đường đi lên của chúng ta là đúng đắn.
Phù hợp với quy luật khách quan, phù hợp với thực tiễn Việt Nam và xu thế phát triển của thời đại.
Đường lối của Đảng ta là đúng đắn, sáng tạo, sự lãnh đạo của Đảng là sáng suốt, nhân tố hàng đầu quyết định mọi thắng lợi của cách mạng Việt Nam.
Cương lĩnh chính trị của Đảng tiếp tục là ngọn cờ tư tưởng, lý luận dẫn dắt dân tộc ta vững vàng.
Đẩy mạnh công cuộc đổi mới là nền tảng.
Để Đảng ta tiếp tục hoàn thiện đường lối xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong thời kỳ mới.
5 năm thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng là thực tiễn nóng hổi, rất sinh động, phong phú.
Để chúng ta tiếp tục khẳng định, bổ sung và làm sâu sắc thêm những bài học kinh nghiệm đã được đúc rút từ những nhiệm kỳ trước.
Thứ nhất, công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng, xây dựng tổ chức, xây dựng con người phải được triển khai toàn diện.
Đồng bộ, thường xuyên cả về tư tưởng, chính trị, đạo đức, tổ chức và cán bộ.
Kiên định vững vàng trên nền tảng tư tưởng của Đảng, đi đôi với xây dựng tổ chức bộ máy của Đảng.
Và cả hệ thống chính trị thực sự tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Thấm nhuần sâu sắc di huấn của Chủ tịch Hồ Chí Minh, cán bộ là gốc của mọi công việc.
Muôn việc thành công hoặc thất bại đều do cán bộ tốt hoặc kém.
Do đó, công tác tổ chức, cán bộ phải là điểm đột phá, là then chốt của nhiệm vụ then chốt.
Có liên quan đến sự sống còn của Đảng, vận mệnh của chế độ, sự phát triển nhanh và bền vững của đất nước.
Phải hết sức chú trọng xây dựng và làm trong sạch đội ngũ cán bộ, nhất là phải xây dựng đội ngũ cán bộ cấp chiến lược.
Đủ phẩm chất, năng lực và uy tín, ngang tầm nhiệm vụ, phát huy trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên.
Chức vụ càng cao càng phải gương mẫu.
Thứ hai, trong lãnh đạo điều hành, tổ chức thực hiện phải có quyết tâm rất cao, nỗ lực rất lớn.
Thật sự năng động, sáng tạo, chú trọng tạo đột phá để phát triển, coi trọng chất lượng.
Hiệu quả thực tế của công việc và đề cao trách nhiệm người đứng đầu.
Khắc phục bằng được sự yếu kém, chậm trễ trong công tác lãnh đạo, điều hành, tổ chức, thực hiện chủ trương chính sách.
Giữ vững kỷ luật, kỷ cương trong tổ chức thực hiện luật pháp, chính sách, thực thi công vụ.
Đồng thời bảo vệ những cán bộ đảng viên có ý chí chiến đấu cao, gương mẫu thực hiện nguyên tắc.
Kỷ luật của Đảng và pháp luật của nhà nước, dám đổi mới sáng tạo, dám nghĩ, dám nói, dám làm.
Dám chịu trách nhiệm, dám đương đầu với khó khăn thử thách và quyết liệt trong hành động.
Thứ ba, trong triển khai thực hiện các nhiệm vụ phải hết sức chú trọng tính đồng bộ, toàn diện.
Để vừa đáp ứng những mục tiêu cấp bách trước mắt, giải quyết dứt điểm những yếu kém, ách tắc, tồn đọng.
Vừa xây dựng đồng bộ thể chế phát triển để thực hiện các mục tiêu lâu dài, cơ bản và bền vững của đất nước.
Theo hướng đảm bảo hài hòa giữa đổi mới kinh tế và đổi mới chính trị, văn hóa xã hội.
Giữa tăng trưởng kinh tế với phát triển văn hóa, con người, thực hiện tiến bộ, công bằng xã hội.
Giải quyết tốt các vấn đề xã hội, bảo vệ tài nguyên, môi trường, giữa phát triển kinh tế xã hội.
Với bảo đảm quốc phòng an ninh, giữa độc lập, tự chủ với tăng cường đối ngoại, hội nhập quốc tế.
Thực sự coi trọng, phát huy vai trò của giáo dục và đào tạo, khoa học và công nghệ trong điều kiện mới.
Thứ tư, trong đảm bảo quốc phòng an ninh và đối ngoại, phải chủ động nghiên cứu, nắm bắt, dự báo đúng tình hình.
Chủ động có những phương án đối phó, không để bị động bất ngờ, xử lý đúng đắn, hiệu quả mối quan hệ.
Với các nước lớn, các đối tác chiến lược, các nước bạn bè truyền thống và các nước láng giềng.
Vừa quan tâm đến việc nâng cao uy tín, hình ảnh của đất nước, vừa hết sức cảnh giác trước những âm mưu.
Thủ đoạn ngày càng tinh vi, nham hiểm của các thế lực thù địch, phản động, cơ hội chính trị.
Luôn ráo riết chống phá Đảng, nhà nước và nhân dân ta, nhất là trên lĩnh vực chính trị tư tưởng.
Thứ năm, trong mọi công việc của Đảng và Nhà nước luôn xác định dân là gốc, thật sự tin tưởng, tôn trọng.
Và phát huy quyền làm chủ của nhân dân, kiên trì thực hiện đúng nguyên tắc dân biết, dân bàn, dân làm.
Dân kiểm tra, dân giám sát, dân thụ hưởng. Nhân dân là trung tâm, là chủ thể của công cuộc đổi mới.
Mọi chủ trương, chính sách phải thực sự xuất phát từ nguyện vọng, quyền và lợi ích chính đáng của nhân dân.
Đảng phải chăm lo đầy đủ và sâu sắc đến đời sống, lợi ích của nhân dân, xây dựng mối quan hệ gắn bó máu thịt.
Với nhân dân, dựa vào nhân dân để xây dựng Đảng. Lấy kết quả công việc, sự hài lòng và tín nhiệm của nhân dân.
Làm tiêu chí quan trọng để đánh giá chất lượng tổ chức bộ máy và chất lượng cán bộ đảng viên.
Để củng cố niềm tin của nhân dân đối với Đảng, phải kiên quyết, tích cực làm trong sạch đội ngũ cán bộ của Đảng.
Khắc phục các hiện tượng sa sút, thái hóa về phẩm chất, lối sống của một bộ phận cán bộ, đảng viên.
Củng cố và xây dựng các tổ chức đảng thật trong sạch vững mạnh, làm cho đảng thật sự là người lãnh đạo.
Người đầy tớ thật trung thành của nhân dân.
Những bài học kinh nghiệm quý báu đó là cơ sở quan trọng để Đảng ta tiếp tục vận dụng, phát huy trong lãnh đạo.
Chỉ đạo giúp chúng ta có thêm bản lĩnh và tự tin trước nhiều khó khăn thách thức mới, nặng nề hơn do tác động của đại dịch COVID-19.
Và suy thoái kinh tế toàn cầu khi bước vào nhiệm kỳ khóa 13.
Hai, về phương hướng nhiệm vụ của nhiệm kỳ Đại hội 13 và giai đoạn sắp tới, dự báo trong những năm tới.
Bối cảnh quốc tế khu vực tiếp tục có nhiều thay đổi phức tạp, nhanh chóng, khó lường.
Dưới tác động của đại dịch Covid-19, thế giới rơi vào khủng hoảng nghiêm trọng nhiều mặt.
Cả về y tế, kinh tế, xã hội và quản trị, cạnh tranh chiến lược, cạnh tranh kinh tế, chiến tranh thương mại tiếp tục diễn ra gay gắt.
Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư phát triển mạnh mẽ, tạo đột phá trên nhiều lĩnh vực.
Tạo ra cả thời cơ và thách thức đối với mọi quốc gia.
Các nước nỗ lực điều chỉnh chiến lược và phương thức phát triển nhằm thích ứng với tình hình mới.
Khu vực châu Á Thái Bình Dương có vị trí chiến lược ngày càng quan trọng.
Tại Đông Nam Á, môi trường an ninh, tình hình tranh chấp chủ quyền trên Biển Đông tiếp tục diễn ra phức tạp.
Biến đổi khí hậu, thiên tai, dịch bệnh và các vấn đề an ninh phi truyền thống ngày càng tác động mạnh mẽ.
Nhiều mặt đe dọa nghiêm trọng đến sự phát triển ổn định, bền vững của thế giới, khu vực và đất nước ta.
Trong khi đó, dù đạt được những kết quả rất đáng tự hào, đất nước ta vẫn đứng trước nhiều khó khăn thách thức.
Tăng trưởng kinh tế chưa tương xứng với tiềm năng sau 4 năm đầu của nhiệm kỳ liên tục tăng trưởng cao.
Năm 2020 suy giảm mạnh, có thể chỉ còn 3%.
Chất lượng còn thấp và đang phải đối mặt với nhiều tác động tiêu cực của đại dịch covid mười chín.
Tính tự chủ và khả năng chống chịu của nền kinh tế chưa cao.
Kinh tế nhà nước, nhất là doanh nghiệp nhà nước hoạt động còn kém hiệu quả, đang gặp không ít khó khăn, ách tắc.
Kinh tế tư nhân trong nước, kinh tế có vốn đầu tư nước ngoài phát triển nhanh nhưng chưa thật bền vững.
Công tác lãnh đạo quản lý nhà nước về kinh tế xã hội, đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Bảo vệ tài nguyên môi trường còn nhiều bất cập gây bức xúc xã hội, đấu tranh bảo vệ chủ quyền quốc gia, toàn vẹn lãnh thổ còn phức tạp.
Giá trị lịch sử, truyền thống văn hóa của dân tộc và con người Việt Nam chưa được phát huy đầy đủ.
Năng lực xây dựng thể chế còn hạn chế, chất lượng luật pháp và chính sách còn thấp.
Năng lực và phương thức lãnh đạo, sức chiến đấu của nhiều tổ chức đảng, đảng viên còn chưa ngang tầm nhiệm vụ.
Cơ chế kiểm soát quyền lực trong Đảng, nhà nước chưa đầy đủ đồng bộ, hiệu lực hiệu quả chưa cao.
Những khó khăn, hạn chế và khuyết điểm đòi hỏi toàn Đảng, toàn dân và cả hệ thống chính trị nước ta.
Phải quyết tâm cao, nỗ lực lớn và hành động quyết liệt hơn nữa để khắc phục cho bằng được.
Tiếp tục đẩy mạnh công cuộc đổi mới, Đảng ta phải thật sự vững vàng, giữ vững bản chất cách mạng và khoa học.
Gắn bó mật thiết với nhân dân, được nhân dân tin cậy, yêu mến để vượt qua mọi khó khăn thách thức.
Lãnh đạo thực hiện thắng lợi mục tiêu xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Tư tưởng chỉ đạo xuyên suốt của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta là kiên định và vận dụng phát triển sáng tạo.
Chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh, kiên định mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Kiên định đường lối đổi mới của Đảng để xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa. Đây.